Những ngày đầu năm, dịch ncov đang khiến cho việc tiêu thụ thanh long tại một số tỉnh như Long An hay Tiền Giang gặp rất nhiều khó khăn.
Vào thời điểm này thì nhiều kho vựa không thu mua hoặc mua với giá rất thấp do đối tác nhập khẩu phía Trung Quốc từ chối nhận đơn hàng.
Hiện chi phí đầu tư từ lúc xông đèn cho đến khi thu hoạch đối với mỗi kg thanh long ruột đỏ hơn 10 đồng.
Nhưng hiện nay, người nông dân chỉ bán được khoảng 5.000 đồng một kg, thậm chí nhiều vườn còn không có người đến thu mua.
Ước tính toàn huyện Châu Thành và một số huyện lân cận trong tỉnh còn tồn khoảng 30.000 tấn thanh long ruột đỏ tới đợt thu hoạch nhưng chưa được thu mua.
Không chỉ riêng Long An, nhiều tỉnh như Tiền Giang, Ninh Thuận cũng đang gặp phải khó khăn tương tự khi giá thanh long nói riêng và giá trái cây nói chung sụt giảm trầm trọng.
Người bán thì nhiều, người mua thì ít do cung vượt cầu.
Điều đáng bàn, đây không phải là lần đầu tiên trái thanh long Việt Nam bị dội hàng, ế ẩm do bế tắc đầu ra.
Trước tình hình nhiều loại trái cây sụt giá, các ngành chức năng địa phương chưa có giải pháp nào khả thi để giải cứu cho nhà vườn, chủ yếu tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Nhà vườn khắc phục khó khăn về điều kiện kỹ thuật sản xuất, vận chuyển trái cây tiêu thụ nội địa.
Ngành chuyên môn khuyến cáo nhà vườn không nên xử lý cho cây ra hoa trái vụ trong thời điểm này, tập trung cải tạo nâng cao chất lượng vườn cây và trồng cây ăn quả đúng theo vùng quy hoạch, không nên chạy theo phong trào.